Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 13 h ngày 31 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão, gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8. Dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh thêm.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km. Khoảng đêm 31 tháng 8 sẽ đi vào Biển Đông, sau đó có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 1 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo các vùng đêm 31 tháng 8, Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi, chiều tối mùng 1 tháng 9 có mưa rào và dông rải rác.